Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì kiểu thời tiết nhiều mây vào đêm và sáng sớm.
Kèm theo đó là hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ.
Ban đêm, nhiệt độ sẽ giảm khá sâu, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Còn ban ngày trời giảm mây, đôi lúc trời hửng nắng.
Và nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến là từ 19 cho đến 22 độ.
Từ đêm ngày 26 sang ngày 27, không khí lạnh được tăng cường trở lại.
Trời sẽ có mưa, mưa rào nhẹ giải rác trong ngày 27 và kết thúc trong ngày 28.
Nhiệt độ sẽ giảm về mức là dưới 20 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết thuận lợi hơn trong vòng 3 ngày tới.
Trời nhiều mây về đêm và sáng nhưng không có mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó, do ảnh hưởng của không khí lạnh từ ngày 27 đến ngày 28.
Nền nhiệt sẽ có xuống giảm nhẹ, phần lớn không quá mức là 20 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và ngày mai, mưa vẫn sẽ xuất hiện rải rác ở phần phía nam của khu vực.
Tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ, cao nhất phổ biến là 20 hai mươi ba độ.
Sang đến ngày 27 khi có sự bổ sung đời gió đông bắc ở tầng thấp.
thì khu vực có khả năng xuất hiện mưa rào rải rác trở lại.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá, nhiệt độ cũng sẽ giảm nhẹ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa rải rác ở phần phía Bắc trong ngày mai.
Nhưng với lượng ít trước khi mưa tăng cường trở lại trong ngày 27.
Và giảm dần trong ngày 28, nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực ở ngưỡng 26 đến 29 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên trong 3 ngày tới có thời tiết ổn định.
Thuận lợi cho hoạt động du xuân của người dân.
Phổ biến là tình trạng nắng nhẹ và nhiệt độ cao nhất trong ngày là 25 cho đến 28 độ.
Tại Nam Bộ, thời tiết phổ biến là không mưa, ngày trời nắng với cường độ vừa phải.
Chỉ lưu ý là mưa có chăng chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi trong ngày 27.
Tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.